Những nữ chiến sĩ công an dũng cảm, gai góc trong cuộc chiến phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Thế nhưng khi là những người mẹ, họ cũng rất đỗi dịu dàng và ấm áp.
Tin chắc rằng những nữ chiến sĩ ấy sẽ giúp tương lai phía trước của các em bớt đi những nhọc nhằn bằng tất cả tấm lòng và sự yêu thương của một người mẹ.